Công an tỉnh Trà Vinh cho biết đang xác minh điều tra trường hợp đối tượng chặn đường xe cấp cứu và cầm gạch ném vỡ kính chắn gió.
Chiều ngày 2 tháng 6, trên mạng xã hội lan truyền hai đoạn clip ghi nhận hình ảnh xe cấp cứu hú còi inh ỏi nhường đường.
Nhưng một nam thanh niên đã chặn đầu và dùng gạch đập vỡ kính chắn gió.
Thời điểm trên, người nhà bệnh nhân đi xe cấp cứu từ bệnh viện Chợ Rẫy, thành phố Hồ Chí Minh để đưa một bệnh nhân lớn tuổi vừa mổ xong về bệnh viện Đa khoa Thiên Ân để tiếp tục điều trị. Xe cứu thương lưu.
Đến đoạn đường ngang Bệnh viện Đa khoa tỉnh Trà Vinh đã xảy ra sự việc nói trên. Công an thành phố Trà Vinh đang phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ tiến hành xác minh và làm rõ vụ việc.